Lừa đảo bán đất chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng, một nữ giám đốc công ty bất động sản đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Đó là Nguyễn Thị Hương Giang, 39 tuổi, trú tại phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo cơ quan công an, vào tháng 7 năm 2019, Giang thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đất vàng Bình Định.
Có trụ sở tại thành phố Quy Nhơn. Công ty này do Giang làm giám đốc và chuyên hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Khoảng đầu năm 2021, Giang đã đưa ra thông tin gian dối là bản thân có thể liên kết với chủ đầu tư dự án Hưng Định City.
Ở thành phố Quy Nhơn để mua được những lô đất giá rẻ tại dự án này.
Sau đó Giang đã huy động người dân góp tiền để mua đất rồi chiếm đoạt của 7 bị hại số tiền hơn 2,2 tỷ đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Giang bỏ trốn khỏi địa phương và sau đó bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đến ngày 12 tháng 10, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện.
Và phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt giữ thành công đối tượng tại nhà trọ trên địa bàn.